Ủy ban châu Âu EC ngày 23 tháng 10 năm 2017 đã chính thức rút thẻ vàng đối với hải sản Việt Nam.
Với lý do những nỗ lực của Việt Nam chưa đủ để chống lại nạn khai thác hải sản bất hợp pháp.
Đáng chú ý, sau 6 tháng, nếu chúng ta không khắc phục được sẽ bị rút thẻ đỏ.
Đồng nghĩa với việc hải sản Việt Nam không còn cơ hội để xâm nhập vào thị trường EU.
Trước tình hình trên, nhiều địa phương trong đó có tỉnh Quảng Trị đang tổ chức nhiều hoạt động.
Tuyên truyền phổ biến pháp luật để bà con ngư dân được biết và thực hiện theo đúng quy định khi đánh bắt trên biển.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trước mỗi chuyến ra khơi, những ngư dân như ông Bùi Đình Chiến đều được các cán bộ bộ đội biên phòng.
Cửa khẩu cảng Cửa Việt tuyên truyền nhắc nhở về các quy định khi đánh bắt xa bờ.
Không đưa tàu sang vùng biển nước ngoài khai thác hải sản, khi xuất bến phải mang đầy đủ giấy tờ.
Trong đó phải có hải đồ để phục vụ việc xác định ranh giới trên biển.
Chúng tôi đã nắm qua cái nghị định tuyên truyền về cái nhà nước.
Ban hành về cái cấm quy định không được đánh bắt ở ngoài thì chúng tôi đã xác định là một cái ý nghĩa rất sâu sắc.
Và là quyền lợi cho là về cho gia đình của chúng tôi.
Do là từng chỗ thuyền chúng tôi thì đừng khỏi vi phạm, vì bây giờ luật biển mà đã cấm rồi.
Thì họ phạt rất lớn, họ phạt đến tỷ mấy 2 tỷ lần thì chúng tôi có thể đi một chuyến biển.
Thì không bao nhiêu nhưng mà bị phạt bắt hoặc là cái tài sản của tôi là chứ nằm trong nhà có bao nhiêu.
Tập trung cho là coi như các thuyền đó rồi thì phải bảo vệ tài sản đến mức độ cuối cùng.
Bên cạnh việc tuyên truyền trực tiếp, lực lượng bộ đội biên phòng tuyến biển của tỉnh Quảng Trị.
Cũng thường xuyên theo dõi thông qua các thiết bị giám sát từ xa và kịp thời nhắc nhở những tàu cá.
Đang ở khu vực biển trồng lấn tranh chấp cửa vịnh chưa được phân định rõ ràng.
Nhằm ngăn chặn các hoạt động khai thác thủy sản bất hợp pháp.
Chúng tôi đã tổ chức lồng ghép các nội dung tuyên truyền vào trong các buổi gặp mặt các tổ trưởng, các tổ tự quản.
Rồi các tổ trưởng tổ tàu thuyền và bà con ngư dân.
Bên cạnh đó thì trong quá trình làm thủ tục xuất nhập lạch thì chúng tôi cũng đã dùng các cái tờ rơi.
Để phát cho bà con về các cái tọa độ đánh bắt, rồi về cái vùng đánh cá chung để bà con nắm được cái ngư trường của Việt Nam.
Trong năm 2017 và đầu năm 2018, các lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Trị đã tăng cường việc tuần tra trên biển.
Qua đó kiểm tra hơn 800 lượt tàu thuyền.
Đồng thời ngành chức năng cũng tổ chức tuyên truyền pháp luật, quy định đánh bắt cho hơn 500 lượt tàu thuyền.
Với hơn 1.500 ngư dân.
Chúng ta phải tổ chức lại cái đội tàu làm sao mà phát huy được cái năng lực, nâng cao hiệu quả.
Và đặc biệt là được trang bị các máy móc thiết bị hiện đại để đánh bắt ngày càng có hiệu quả.
Và trên hơn hết là chúng ta phải khai thác đúng ngư trường nguồn lợi của mình.
Để đảm bảo được cái nguồn lợi thủy sản phát triển bền vững cũng như giữ vững an ninh trật tự vùng biển.
Đến nay trên địa bàn tỉnh Quảng Trị chưa ghi nhận trường hợp tàu thuyền nào bị bắt giữ.
Vì hành vi khai thác trái phép ở vùng biển nước ngoài.
Tuy vậy, trong thời gian tới, tỉnh Quảng Trị cần tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền pháp luật.
Cũng như phối hợp với các lực lượng chức năng tăng cường các hoạt động tuần tra kiểm soát.
Nhằm hạn chế tối đa trường hợp vi phạm có thể xảy ra.